Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 11 năm 2000.
Tại phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương tuần lễ cấp cao APEC 2017 đã tổ chức thành công.
Thu được nhiều kết quả quan trọng.
Và việc trả lời chất vấn của các thành viên chính phủ tại kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Cho ý kiến thông qua nhiều dự án luật, nghị quyết quan trọng về phát triển kinh tế xã hội.
Cải cách bộ máy hành chính nhà nước tinh gọn.
Trong tháng 11, các lĩnh vực văn hóa xã hội, môi trường, quốc phòng, an ninh và đối ngoại.
Trên các lĩnh vực được tập trung chỉ đạo đã có những diễn biến tích cực.
Trong đó giải quyết việc làm cho 1,53 triệu người, tăng 2,84% so với cùng kỳ.
Những kết quả đạt được để báo cáo trước Quốc hội, khẳng định chính phủ đã nhận định đúng tình hình phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng nêu ra một số tồn tại để các thành viên chính phủ góp ý kiến.
Nhằm thực hiện tốt nhiệm vụ trong tháng cuối năm.
Thủ tướng lưu ý một số vấn đề cần khắc phục về thiên tai để đưa sản xuất trở lại bình thường. Đây là một chính trị của cấp đảng bộ, chính quyền và nhân dân các địa phương trong vùng lũ lụt, chứ không phải là qua bão rồi thôi đâu. Tôi đề nghị các đồng chí Phó Thủ tướng trực tiếp kiểm tra, đôn đốc khắc phục những bất cập tồn tại này để đảm bảo cuộc sống bình thường của nhân dân. Nhân dân ở số
Thủ tướng chỉ rõ việc giải ngân vốn đầu tư còn chậm.
Chi đầu tư mới giải ngân được hơn 62%, tình hình sản xuất kinh doanh của một số bộ phận còn khó khăn.
Trong đó số doanh nghiệp giải thể còn nhiều, tình trạng ô nhiễm môi trường, bạo hành trẻ em vẫn còn nhiều.
Thủ tướng lưu ý cần phải tận dụng tháng 12 để phát triển.
Để đưa vào nghị quyết tháng 1 về điều hành kinh tế xã hội năm hai.
Không thể có tình trạng lấy nghị quyết năm ngoái mà làm năm nay.
Tôi lưu ý, tôi đã gửi thư các đồng chí Phó Thủ tướng, các đồng chí Bộ trưởng, tôi yêu cầu Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Bộ Tài chính, Văn phòng Chính phủ xem xét chốt lại vấn đề quan trọng trong điều hành.
Để có gì mới, để thể hiện cái quyết tâm của chúng ta trong việc thực hiện kế hoạch.
Nhất là thực hiện các mục tiêu nhiệm vụ mà kết luận của Ban Chấp hành Trung ương.
Đồng chí Tổng Bí thư đã kết luận, rồi Quốc hội có nghị quyết.
Thủ tướng yêu cầu các thành viên chính phủ.
Tập trung thảo luận tại phiên họp để đưa ra kế hoạch thực hiện tốt nhiệm vụ năm 2017.
Đồng thời các bộ ngành cũng phải có gì mới để thực hiện chỉ đạo điều hành trong năm 2018.